Những thông tin mới nhất về tình hình của cơn bão số 3 vừa đổ bộ vào khu vực miền Bắc của nước ta.
Trong đêm qua và sáng nay, thì bão số 3 đã vào tỉnh Quảng Ninh, gây ra mưa lớn tại thành phố Móng Cái.
Huyện Tiên Yên và các địa phương lân cận, các lực lượng chức năng đã kịp thời cứu hộ các tình huống.
Phát sinh, bảo đảm an toàn cho người dân. Và cho tới thời điểm hiện nay thì.
May mắn là tỉnh Quảng Ninh chưa ghi nhận thiệt hại nào về người.
Bão số 3 với gió giật mạnh kèm theo mưa lớn đã làm một số tuyến phố trên địa bàn thành phố.
Móng Cái ngập lụt cục bộ, một số cây xanh bị gãy đổ. Lượng mưa lớn đã làm nước sông Tiên Yên dâng cao.
Huyện Tiên Yên đã chỉ đạo các xã thị trấn tổ chức ứng trực tại những khu vực nguy hiểm.
Ngầm tràn không cho người dân phương tiện qua lại. Tại các ngầm tràn đều có barrier.
Người trực bảo đảm an toàn giao thông. Huyện Tiên Yên cũng tích cực tuyên truyền thông tin.
Về mưa lớn có thể xảy ra do hoàn lưu bão số 3, yêu cầu người dân không ra khu vực sông.
Để nhặt củi đánh bắt cá, đồng thời tiếp tục chỉ đạo kiểm tra các khu vực có nguy cơ sạt lở.
Ngập lụt, lũ ống, lũ quét để tổ chức di rời người dân đến khu vực an toàn.